Và các bạn, chính sách bảo hiểm thất nghiệp là một trong những chính sách nhân văn và hiệu quả của Đảng và Nhà nước ta.
Với mong muốn tạo kênh hỗ trợ cho người lao động thất nghiệp sớm quay trở lại thị trường lao động.
Tuy nhiên, vẫn còn có hiện tượng người lao động chỉ chú trọng đến tiền trợ cấp bảo hiểm mà không cân nhắc đến các quyền lợi khác, thậm chí là lạm dụng.
Kinh tế phát triển kéo theo sự ra đời của nhiều doanh nghiệp có quy mô lao động lớn.
Với số lượng lao động trẻ khá nhiều, do đó sự thay đổi trong thị trường lao động là điều khó tránh.
Lao động mất việc, nghỉ việc, có nhu cầu kiếm việc làm mới là những đối tượng chính của Trung tâm Dịch vụ Việc làm.
Từ năm 2009 đến nay, thực hiện chức năng nhiệm vụ quyền hạn theo luật việc làm.
Trung tâm Dịch vụ Việc làm các tỉnh thành trên cả nước đều thực hiện các chức năng.
Đó là chi trả tiền trợ cấp bảo hiểm thất nghiệp, tư vấn việc làm, đào tạo nghề.
Hệ thống trung tâm dịch vụ việc làm có cái trách nhiệm là thông tin về thị trường lao động.
Tư vấn giới thiệu việc làm mới cho người lao động để người lao động bị mất việc làm.
Có điều kiện, có cơ hội để quay trở lại thị trường lao động và tìm việc làm mới.
Cùng lắm nếu mà cái vị trí việc làm mà hệ thống trung tâm dịch vụ việc làm.
Cụ thể là Phú Thọ mà cung cấp cho người lao động.
Thất nghiệp mà không đáp ứng cái yêu cầu, cái nhu cầu của người lao động.
Thì bây giờ mới giải quyết cái chế độ hưởng thất nghiệp hàng tháng cho người lao động.
Hiện nay thì cái vấn đề tư vấn giới thiệu việc làm là một trong cái nhiệm vụ chủ chốt và quan trọng của trung tâm.
Trong những năm vừa rồi thì trung tâm cũng kết hợp rất là nhiều các phương pháp để đẩy mạnh cái tư vấn giới thiệu việc làm.
Từ các công tác tuyên truyền cho đến các công tác tổ chức nâng cao hoạt động của sàn giao dịch việc làm.
Để thu hút người lao động và doanh nghiệp tham gia.
Theo quy định, người lao động khi làm việc tại doanh nghiệp đều được tư vấn về chế độ mà họ được hưởng.
Sau khi chấm dứt hợp đồng lao động.
Và sau khi đến trung tâm dịch vụ việc làm, họ cũng được các nhân viên tại đây tư vấn.
Về hồ sơ thủ tục, điều kiện và mức trợ cấp.
Tuy nhiên trên thực tế, tình trạng thiếu giấy tờ, không được tư vấn hay do quy định của doanh nghiệp.
Mà một số trường hợp người lao động gặp khó khăn.
Cơ bản là người lao động đến với bên mình là cũng chưa nắm được.
Điều kiện để hưởng trợ cấp thất nghiệp. Sau đó cũng có phân luồng.
Có những trường hợp thì hồ sơ họ mang đến đảm bảo điều kiện luôn.
Có những trường hợp thì không đủ điều kiện hưởng.
Cũng có nhiều trường hợp phải hướng dẫn họ về hoàn thiện thủ tục lại.
Ví dụ như là về thời hạn nộp hồ sơ, về tháng liền kề trước nghỉ việc.
Họ không tham gia bảo hiểm thất nghiệp hoặc là họ không đóng đủ 12 tháng bảo hiểm thất nghiệp.
Trở lên trong vòng 24 tháng trước khi nghỉ việc.
Khó khăn của chúng tôi trong quá trình thực hiện thất nghiệp là bây giờ còn một số.
Các doanh nghiệp mà người ta vẫn còn nợ đọng hoặc chậm đóng bảo hiểm xã hội.
Trong đó có phần trăm bảo hiểm thất nghiệp.
Do vậy nó sẽ ảnh hưởng đến cái quyền lợi của người lao động.
Hoặc là cái tính mà thời sự ngay tại cái lúc thời điểm người lao động đang đi làm đấy.
Nó sẽ gây cho người lao động rất là nhiều thiệt thòi.
Ví dụ như bên bảo hiểm xã hội thì chưa nắm bắt được, người lao động thì chưa thực sự khai báo.
Do vậy nên là sau khi mà tiếp nhận được thông tin từ bảo hiểm xã hội.
Và lúc đấy gọi người lao động lên thì sự việc đã xảy ra rồi.
Và người lao động đã chịu thiệt thòi về cái vấn đề đấy.
Một trong những nhiệm vụ quan trọng của các trung tâm dịch vụ việc làm.
Đó là tạo điều kiện cho người lao động quay trở lại thị trường.
Thông qua hình thức tư vấn việc làm, tư vấn học nghề, đào tạo nghề.
Nhiều trung tâm bên cạnh các sàn giao dịch việc làm.
Còn chủ động phối hợp với các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh hoặc các tỉnh lân cận.
Để tạo ra cơ hội việc làm càng nhiều càng tốt cho người lao động.
Ngoài sàn giao dịch ra thì trung tâm cũng kết nối rất là nhiều các hình thức.
Ví dụ như là trên trang mạng, trên Facebook.
Hoặc là thông qua các đường dây nóng của trung tâm.
Để trung tâm kết nối và tuyên truyền đến các quận huyện, phường xã.
Khi mà tiếp nhận được bộ hồ sơ, bên mình bao giờ cũng tìm hiểu nguyên nhân mà họ nghỉ việc.
Sau đấy thì mình sẽ định hướng khi nắm bắt được nguyên nhân nghỉ việc của họ rồi.
Thì mình sẽ định hướng tìm việc làm, giới thiệu việc làm cho họ.
Còn khi mà họ không có nhu cầu.
Thì bên mình sẽ kiểm tra điều kiện để giải quyết chế độ cho họ.
Trợ cấp thất nghiệp là bần cùng thôi.
Thì cái công việc của mình mới là cái chính.
Và cái chế độ bảo hiểm xã hội lớn hơn về sau.
Ví dụ như chế độ hưu trí, bên mình có tư vấn.
Hàng năm chúng tôi cũng thông tin tư vấn để người lao động quay trở lại cái thị trường lao động.
Cũng có nhưng tỷ lệ này cũng nhiều.
Mà phần lớn là bà con hưởng xong đã cái chế độ bảo hiểm thất nghiệp.
Và chúng tôi cũng tích cực thông tin tư vấn để người lao động được đào tạo nghề.
Tại tất cả các trung tâm dịch vụ việc làm trên cả nước.
Việc tư vấn học nghề, tìm kiếm cơ hội việc làm mới đều được thực hiện đúng quy trình.
Tại Trung tâm Dịch vụ Việc làm thành phố Hải Phòng.
Khi người lao động đến làm thủ tục hưởng chế độ bảo hiểm thất nghiệp.
Họ đều được tư vấn và hướng dẫn cụ thể.
Thực tế, bên cạnh những lao động mong muốn tìm được việc làm.
Vẫn còn nhiều người.
Đa số là lao động phổ thông muốn nhận tiền trợ cấp và nghỉ.
Làm thủ tục thì cũng thấy rất nhanh ạ.
Em nhận kết quả xong thì em nghỉ ạ.
Em vẫn còn nhỏ, phải ở nhà chăm con.
Thì đang làm cho công ty thì công ty thường xuyên là tư vấn các chế độ.
Và nay tôi nghỉ rồi thì hôm nay tôi đến đây.
Các nhân viên của đây cũng tư vấn để tôi tìm kiếm việc làm.
Để làm sao có thu nhập cá nhân.
Để cho mình tiêm.
Ra thì nếu như nghỉ việc mà khoảng trống thời gian nhiều.
Thì nó cũng ảnh hưởng tới những cái đồng lương của mình.
Cho nên là mình cũng muốn là làm sao để tìm kiếm được việc làm nhanh.
Để có cái đồng lương để thu nhập.
Thông qua anh em bạn bè với lại công ty khi bảo nếu mà nghỉ mà chưa đi làm đâu ấy.
Thì nên thanh toán cái đi đến làm cái bảo hiểm thất nghiệp.
Nếu mà trong thời gian dài.
Chưa đi làm mà xin chưa đi làm.
Đợt mà nghỉ việc thì bắt đầu người ta chỉ tư vấn là đến địa chỉ làm thôi.
Nói chung là mình cũng tìm hiểu thôi, tự tìm hiểu.
Tôi lần này mới là làm thủ tục lần đầu tiên.
Nói chung là mình làm thủ tục này mọi công việc rất là nhanh chóng và thuận tiện.
Thực tế, sự mặn mà của người lao động đối với việc tìm công việc hay học nghề là không cao.
Thậm chí một số người lao động còn khai báo.
Không đúng tình trạng việc làm trong quá trình thẩm định giải quyết hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Một số lao động cứ chấm dứt công việc là xin nghỉ hưởng chế độ bảo hiểm thất nghiệp.
Có thể lên tới vài lần.
Do đó, vấn đề sử dụng có hiệu quả quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Theo đại diện các phòng bảo hiểm thất nghiệp, trung tâm dịch vụ việc làm.
Những người trực tiếp tiếp xúc với lao động.
Thực tế này là do người lao động không nắm rõ được chính sách.
Không hiểu được những hệ lụy khi xin hưởng nhiều lần bảo hiểm thất nghiệp.
Trong quãng thời gian lao động của mình.
Thậm chí có trường hợp một số lao động chủ động thất nghiệp.
Có thể do đã tìm được công việc khác nhưng vẫn đăng ký hưởng trợ cấp thất nghiệp.

Mong muốn của họ là được nhận trợ cấp thất nghiệp.
Chứ không phải là để hưởng các chính sách khác.
Tuy nhiên thì bên mình vẫn thực hiện tư vấn đầy đủ.
Các quyền lợi chính sách của họ được hưởng trong thời gian hưởng trợ cấp thất nghiệp, đồng thời tư vấn giới thiệu việc làm cho họ. Nhưng mà cái quan tâm, thực sự quan tâm nhất là trợ cấp thất nghiệp. Thế nhưng mà phần lớn hiện nay là cái tư duy, cái nhận thức, do nhận thức, cho nên là bà con là người lao động cứ coi như đấy là cái quyền của mình được hưởng, cho nên mình phải hưởng đã, sau đó mình mới quay trở lại thị trường lao động tính sau. Đối với người lao động thì đặc biệt là các đối tượng bảo hiểm thất nghiệp thì mặc dù là thực trạng mà nói thì là trung tâm cũng rất là nhiệt tình tư vấn, thế nhưng mà cái tâm lý của người lao động thì là họ vẫn cũng chưa mặn mà lắm, mà họ chỉ tập trung là hưởng cái trợ cấp thất nghiệp.
Đấy, về cái công tác tư vấn đào tạo nghề hoặc là tư vấn giới thiệu việc làm thì hiện nay trung tâm cũng gặp một số những cái khó khăn.
nhưng mà cái quan tâm thực sự quan tâm nhất là trợ cấp thất nghiệp
thế nhưng mà phần lớn hiện nay là cái tư duy
cái nhận thức do nhận thức cho nên là bà con
người lao động cứ không có ý nghĩa